Tiếp tục chương trình tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Chiều nay, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương cùng các đại biểu tổ số 1 đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Nai.
Tiến hành tiếp xúc cử tri tại huyện Long Thành.
Tại buổi tiếp xúc, nhiều ý kiến cử tri đã chất vấn trực tiếp về tư cách trưởng đoàn đại biểu Quốc hội.
Và Phó Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai Phan Thị Mỹ Thanh khi ưu đãi cho công ty trách nhiệm hữu hạn Cường Hưng.
Do chồng là ông Đỗ Tịnh làm giám đốc.
Trước nhiều ý kiến của cử tri chất vấn, bà Phan Thị Mỹ Thanh đã phát biểu và cho biết.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Cường Hưng là công ty trách nhiệm hữu hạn với nhiều người góp vốn.
Ông Đỗ Tịnh chỉ góp một phần.
Theo bà Thanh, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, làm lãnh đạo, bản thân chắc chắn có sai.
Về tư cách đại biểu Quốc hội, bà Phan Thị Mỹ Thanh cho biết, cá nhân luôn chấp hành là một vị đại biểu Quốc hội.
Làm hết trách nhiệm của mình để đi tiếp xúc và lắng nghe ý kiến của cử tri.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại